Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức game bài đổi thưởng trên mạng Internet quy mô lớn do Trần Quang Trường ở phường Quảng Thắng, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Tại thời điểm hiện tại, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố và bắt tạm giam 9 đối tượng liên quan đến đường dây này. Riêng đối tượng cầm đầu là Trần Quang Trường hiện đã bỏ trốn. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã ra lệnh truy nã toàn quốc.
Khám xét tại 5 đại lý game trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, thành phố Sầm Sơn và thành phố Hà Nội, lực lượng công an đã thu giữ 7 máy tính bàn, 7 laptop, 34 điện thoại di động, 9 tập thẻ game, một xe ô tô, gần 500 triệu đồng tiền mặt.
8.000 tập tài liệu thống kê tổng số tiền giao dịch đánh bạc và tổ chức đánh bạc của các đại lý game lên tới gần 4.000 tỷ đồng. Hiện Công an Thanh Hóa cũng đã phong tỏa số tiền trên 6 tỷ đồng tại các ngân hàng là tang vật mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Tiếp tục một thông tin từ Thanh Hóa, vận chuyển 1.200 viên ma túy tổng hợp từ Lào sang Việt Nam tiêu thụ, một đối tượng người Lào đã bị đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa phối hợp với đồn biên phòng Quang Chiểu bắt giữ.
Cụ thể vào trưa nay tại khu vực mốc quốc giới 299 thuộc bản Lách, xã Mường Chanh, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, lực lượng đánh án đã bắt quả tang đối tượng Khăm Mắn, trú tại huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Đang vận chuyển trái phép ma túy, tang vật thu giữ là 1.200 viên ma túy tổng hợp. Lấy nhanh lời khai, đối tượng đã thừa nhận đang vượt biên giới mang số ma túy trên sang Việt Nam để bán kiếm lời.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà trọ của bà Cao Thị Hồng Mơ, trú tại xã Hưng Nhượng, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre, công an huyện Giồng Trôm đã phát hiện 10 thanh niên sử dụng ma túy và tàng trữ vũ khí trái phép.

Qua đấu tranh, đối tượng Trần Văn Hải thừa nhận số tăng vật trên là của mình.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều nay, thư ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trình bày tờ trình về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam trước Quốc hội.
Trình bày tờ trình của Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Hiện công tác quản lý xuất cảnh, nhập cảnh của công dân được thực hiện theo các văn bản dưới luật.
Điều này là chưa phù hợp với yêu cầu của Hiến pháp 2013.
Do vậy, cần thiết phải ban hành luật này để đáp ứng yêu cầu của Hiến pháp năm 2013.
Đồng thời đảm bảo sự đồng bộ thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Đáp ứng yêu cầu cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Dự thảo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam gồm 6 chương 40 điều.
Trong đó có 8.
Điểm mới.
Đối với công dân, 3 điểm mới trong giấy tờ xuất nhập cảnh.
Và 5 điểm mới với cơ quan quản lý nhà nước.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng ban hành luật này.
Nhằm cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời tạo thuận lợi hơn cho công dân trong hoạt động xuất nhập cảnh.
Và tạo cơ sở pháp lý cho hoạt động thu thập thông tin, dữ liệu, cấp quản lý và sử dụng giấy tờ xuất nhập cảnh.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, sau khi nghe Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an trình bày tờ trình dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại tổ về một số quy định của dự thảo luật.
Đánh giá cao những nỗ lực của ban soạn thảo trong công tác chuẩn bị và xây dựng dự án luật.
Nhiều ý kiến nhận định dự thảo luật đảm bảo chất lượng.
Với nhiều điểm mới hoàn thiện và phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay.
Đồng thời, đồng tình với sự cần thiết ban hành luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Việc mà chúng ta luật hóa cái quy định về xuất cảnh nhập cảnh đối với người Việt Nam.
Hết sức cần thiết để đảm bảo cái công tác này, cái hoạt động này của người Việt Nam.
Được tiến hành thuận lợi nhưng mà cũng đảm bảo cái công tác quản lý nhà nước.
Đồng tình với nhiều nội dung trong dự thảo luật.
Một số đại biểu đã thảo luận xung quanh một số quy định về áp dụng công nghệ khoa học.
Trong việc cấp thị thực điện tử và tạo thuận lợi cho người dân.
Giải đáp băn khoăn của các đại biểu xung quanh vấn đề này.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Các quy định trong luật đều hướng tới mục tiêu đồng bộ, thống nhất với Hiến pháp năm 2013.
Và hệ thống pháp luật hiện hành, đặc biệt là tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người dân.
Bước tiến rất dài trên cái việc thực hiện cái quyền tự do, quyền dân chủ của người dân.
Được quy định trong hiến pháp.
Mọi người dân đều được cấp hộ chiếu.
Đây là một cái bước tiến bộ rất là lớn.
Một cái điểm mới nữa tức là tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Bây giờ thậm chí không cần phải có một cái giấy tờ gì phải nộp vào cái việc đó.
Mà chỉ căn cứ vào một cái bản khai.
Tự người công dân nó được khai.
Đồng thời anh có cái số cái chứng minh thư nhân dân hoặc số căn cước.
Thì đã là cái điều kiện để đầy đủ.
Nó có tất cả những cái thông tin về cá nhân.
Đều đã có trong ý.
Thì cơ quan chỉ cần có đối chiếu.
Đây là một cái cải cách hành chính.
Quản lý là chủ yếu bằng trên hệ thống thông tin, bằng công nghệ mới.
Cái này là tạo điều kiện thuận lợi cho cả cơ quan.
Quản lý, cơ quan cấp phát, cơ quan quản lý, cơ quan kiểm soát.
Xuất nhập cảnh và cả người dân.
Quản lý bằng qua mạng, cấp phát thuận lợi.
Rồi kiểm soát qua xuất nhập cảnh.
Cũng rất thuận lợi.
Từ những cái hộ chiếu cho công dân Việt Nam này.
Chúng tôi có ví dụ như gắn chip điện tử.
Hoặc là làm những việc chúng tôi sẽ có những cái cửa kiểm soát tự động.
Thậm chí không cần phải có cán bộ quản lý nữa.
Thì những cái thời gian ở cửa khẩu nó sẽ không mất nhiều thời giờ.
Làm sao để giảm cái thủ tục.
Cho những cán bộ mà quản lý xuất cảnh nhập cảnh.
Ở ngay cửa khẩu giảm bớt những cái động tác.
Để cái lượng người đi qua cửa khẩu một cách nhanh nhất.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay.
Nhiều ý kiến cũng đồng tình với những giải trình của cơ quan chủ trì soạn thảo.
Khẳng định việc ban hành luật sẽ góp phần tích cực.
Trong công cuộc cải cách hành chính và hội nhập của Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu.
Là nhằm điều chỉnh luật lao động.
Cho phù hợp với quy mô, cơ cấu phát triển của nền kinh tế.
Vào ngày mai 29 tháng 5.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi sẽ chính thức được trình Quốc hội.
Trong đó thì có bàn về việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Thế nhưng vấn đề này trong dự thảo thì vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Và dư luận đặt ra câu hỏi là có nên quan tâm tới đặc thù công việc.
Bởi rất khó áp dụng.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu theo kiểu cào bằng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự về vấn đề này.
Do đặc thù công việc phải đứng nhiều.
Môi trường làm việc nóng, ồn và bụi.
Hơn nữa, nhiều mối nguy như trơn trượt đi lại.
Anh Duy và nhiều đồng nghiệp hiện đang làm tại xưởng Slinke.
Của công ty xi măng Hoàng Thạch cho rằng.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu là không nên.
Vì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo tôi, với công việc hiện tại như của chúng tôi.
Thứ nhất là về thời gian làm việc.
Theo ca kíp.
Vấn đề đồng hồ sinh học thay đổi liên tục.
Hai là công việc thì luôn làm việc ở trong cái môi trường.
Nhiều mối nguy.
Nếu mà để tăng cái tuổi lao động lên 62.
Theo như cá nhân tôi thì là xem xét đặc thù của từng công việc.
Trong khối sản xuất trực tiếp.
Khối lượng và cường độ làm việc căng thẳng.
Do vậy, người lao động khi đến độ tuổi trên 40.
Đặc biệt là lao động nữ.
Đã không đủ sức khỏe để đảm bảo yêu cầu công việc.
Thậm chí nhiều người còn xin về hưu sớm.
Để được nghỉ ngơi.
Tuy nhiên, với khối làm việc trí óc.
Thì có nhiều ngành nghề tuổi càng lớn.
Kinh nghiệm càng được trau dồi.
Và lúc đó nếu họ nghỉ hưu sớm.
Có lẽ sẽ là những thiệt thòi.
Theo tôi thì cái lộ trình về hưu của nhà nước.
Thì tôi nghĩ rằng cái này thì theo tôi nên sắp xếp theo cái ngành nghề.
Đặc biệt là nghề y.
Thì những người có kinh nghiệm.
Thì nghỉ vào tuổi 60.
Thế thì hầu như các bác sĩ.
Kể cả nam cả nữ đều ra ngoài làm việc cả.
Thì những cái bệnh viện tư nhân thì rất phát triển.
Cho nên là tôi nghĩ rằng cái tuổi nghỉ hưu.
Nên áp dụng với từng ngành nghề một.
Đặc biệt là nghề y.
Thì nên kéo dài cái tuổi đó ra.
Trong dự thảo dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội nêu rõ hai phương án.
Phương án 1.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với nam.
Và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với nữ.
Cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam.
Và 4 tháng đối với nữ.
Cho đến khi Nam đủ 62 tuổi.
Nữ đủ 60 tuổi.
Phương án 2.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Là đủ 60 tuổi 4 tháng đối với nam.
Và đủ 55 tuổi 6 tháng đối với nữ. Sau đó, cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với nam và 6 tháng đối với nữ cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ.
cứ mỗi năm tăng thêm bốn tháng đối với nam
Chưa hẳn. Thì có những người họ rất có sức.
Khỏe, rất tri thức, kinh nghiệm. Mà đã phải về đúng 60, 60 bây giờ là quá trẻ.
Theo tôi là cái chuyện đó là cần phải tính toán.
Cũng thật kỹ khu vực nào có thể kéo dài, khu vực.
Hiện tuổi nghỉ hưu của các nước trên.
Của nữ từ 60 đến 62, nam giới từ 60 đến 62.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng không nên cò bằng mà phải cân nhắc kỹ.
Và cần có cơ chế phù hợp để người lao động được lựa chọn linh hoạt.
Và đảm bảo quyền lợi của mình.
Chiều nay tại Hà Nội, bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã có buổi làm việc.
Với Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhằm đánh giá về thực hiện.
Kết luận 62 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Tại hội nghị, bà Trương Thị Mai đánh giá cao 10 năm tổ chức thực hiện kết luận 62. Báo cáo sơ kết nêu rõ trong 2 năm thực hiện quy chế phối hợp.
Đảng ủy Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và Đảng ủy Ban Giám hiệu nhà trường.
Đã thường xuyên quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Mặt trận Tổ quốc các cấp đã không ngừng đổi mới nội dung và phương thức hoạt động.
Trên tất cả các lĩnh vực công tác mặt trận.
Qua đó đã góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân.
Về vị trí vai trò của Mặt trận Tổ quốc trong hệ thống chính trị.
Các địa phương có nhiều cách làm hay, sáng tạo, đem lại hiệu quả thiết thực.
Khơi dậy mạnh mẽ tinh thần thi đua, lao động sáng tạo của nhân dân.
Và sự chung sức của cả cộng đồng, tích cực tham gia phát triển kinh tế.
Giải quyết các vấn đề xã hội.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai mong muốn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tiếp tục nâng cao vai trò trách nhiệm.
Là đại diện cho quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân và phải là một liên minh chính trị thật sự.
Đồng thời phải phát huy được sức mạnh to lớn của các thành viên trong mặt trận.
Cũng như có cơ chế để các thành viên tham gia đóng góp ý kiến.
Cũng tại Hà Nội vào chiều nay đã diễn ra hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện quy chế phối hợp.
Giữa Công an thành phố Hà Nội và trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Việc thực hiện quy chế phối hợp này được đánh giá đem lại hiệu quả cao, đáng ghi nhận.
Báo cáo sơ kết nêu rõ trong 2 năm thực hiện quy chế phối hợp.
Đảng ủy Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và Đảng ủy Ban Giám hiệu nhà trường.
Đã thường xuyên quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Tăng cường mở rộng các hoạt động phối hợp theo nội dung chương trình đã đề ra.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Đào Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội nhấn mạnh.
Việc ký kết và triển khai quy chế phối hợp đã góp phần nâng cao mối quan hệ đoàn kết, gắn bó.
Giữa Công an thành phố Hà Nội và các trường Công an Nhân dân.
Một mặt giúp cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội tiếp tục được nâng cao trình độ lý luận.
Nghiệp vụ, đồng thời công an thành phố tiếp tục nhận được sự hỗ trợ tốt hơn.
Kịp thời hơn về lực lượng khi có yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Mặt khác, việc hợp tác đã tạo điều kiện thuận lợi cho cán bộ giáo viên, học viên các trường công an.
Nhân dân nói chung và trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 tiếp cận được với thực tiễn công tác đảm.
Bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô, tạo được sự gắn kết giữa lý luận và thực tiễn đấu tranh.
Từ đó giúp cho công tác giáo dục có tính định hướng, chính xác hơn, đáp ứng với yêu cầu thực tế đang đặt ra.
Nhân dịp này, 20 tập thể và 19 cá nhân được nhận giấy khen vì đã có thành tích trong 2 năm.
Thực hiện quy chế phối hợp giữa Công an thành phố Hà Nội và trường Cao đẳng Cảnh sát.